Trong khi đó, theo Công an thành phố Hồ Chí Minh, thông qua ứng dụng VNeID, lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát.
Đã phát hiện được nhiều trường hợp F0 lưu thông trên đường.
135 trường hợp F0 được phát hiện, trong đó có 33 F0 đã khỏi bệnh, 102 trường hợp là F.
F, 26 trường hợp đang cách ly tập trung, còn lại cách ly tại nhà.
Ngoài ra trong số 102 F có 50 trường hợp được cấp giấy đi đường.
10 giấy đi đường đã được thu hồi và 40 giấy đi đường bị hủy.
Hiện nay, tất cả các chốt kiểm tra của Công an Thành phố Hồ Chí Minh đều triển khai một app duy nhất là VNeID.
Để kiểm soát người đi đường.
Trong trường hợp app này bị lỗi không kết nối thì người dân có thể quét mã QR.
Đăng nhập website suckhoe.dâncưquốcgia.gov.vn để khai báo lịch trình di chuyển của mình.
Đối với các trường hợp có vấn đề đặc biệt thì cán bộ công an sẽ kiểm tra giấy đi đường của người dân.